Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, nguy cơ bùng nổ xung đột ở khu vực Trung Đông đã có phần lắng dịu trở lại.
Khi cả Iran và Israel cùng ngưng leo thang căng thẳng.
Tuy nhiên, theo đánh giá của giới chuyên gia,
Cục diện địa chính trị tại khu vực này dự báo sẽ có những thay đổi trong thời gian tới.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian xác nhận Iran đã bắn hạ một số máy bay không người lái.
Nhằm vào lãnh thổ nước này.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Iran nhận định đây chỉ là đồ chơi chứ không phải máy bay không người lái.
Nhận định của Ngoại trưởng Iran cho thấy Iran không xem đây là vụ tấn công trả đũa.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nước này có thể sẽ không tấn công trả đũa Israel.
Trước đó, truyền thông và các quan chức Iran cũng mô tả đây là cuộc tấn công của những kẻ xâm nhập.
Chứ không phải của Israel nên.
Về phía Israel, cho đến nay, nước này vẫn lựa chọn im lặng sau vụ tấn công.
Trên thực tế, đợt tấn công được cho là của Israel và lãnh thổ Iran chỉ ở mức hạn chế.
Và không nhằm vào các cơ sở hạt nhân của Iran.
Vụ tấn công chỉ để chứng minh khả năng của Israel trong việc xâm nhập sâu vào Iran.
Mà không buộc Iran đáp trả bằng vũ lực.
Tuy nhiên, theo đánh giá của giới quan sát, những vụ tấn công nhằm vào lãnh thổ Israel và Iran.
Những ngày qua cho thấy hai quốc gia vốn được xem là không đội trời chung này.
Đã lần đầu tiên vượt qua.
Giới hạn đỏ. Giáo sư Uzi Rabi thuộc Trung tâm Nghiên cứu Moshe Dayan về Trung Đông ở Israel nhận định.
Chúng ta đã chứng kiến sự chuyển hướng, một bước ngoặt trong mối quan hệ giữa Israel và Iran.
Không dừng lại ở cuộc chiến tranh trong bóng tối, cuộc chiến đó đã trở thành công khai.
Đây là diễn biến mới đầy nguy hiểm trong bức tranh toàn cảnh địa chính trị của chúng ta ở Trung Đông.
Trước những diễn biến mới tạo ra những nguy cơ xung đột nguy hiểm tại Trung Đông.
Cộng đồng thế giới tiếp tục kêu gọi các bên kiềm chế nhằm ngăn xung đột lan rộng.
Hôm 20 tháng.
Người phát ngôn chính phủ Đức Stephen Hesbach nhấn mạnh.
Điều quan trọng là chúng tôi cảnh báo các bên không nên leo thang hơn nữa.
Giảm leo thang bây giờ phải là thông điệp của thời đại.
Chúng tôi nhất định phải ngăn chặn một cuộc xung đột trong khu vực.
Và lời kêu gọi này được gửi đến tất cả các bên.
Trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi chấm dứt vòng xoáy trả đũa nguy hiểm ở Trung Đông.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia phân tích nhận định, khả năng xảy ra một cuộc tấn công đối xứng.
Từ Israel và Iran là rất thấp do nguồn lực hạn chế vì cuộc xung đột ở Gaza và áp lực của Mỹ.
Thực tế cho thấy Tổng thống Mỹ Joe Biden và các thành viên cấp cao trong nhóm an ninh quốc gia.
Cũng đã khẳng định rằng Washington sẽ không tham gia vào bất kỳ hành động tấn công nào chống lại Iran.
Người đứng đầu Nhà Trắng đã tìm cách coi việc Israel đánh chặn thành công cuộc tấn công của Iran là một chiến thắng lớn.
Với gợi ý rằng phản ứng tiếp theo của Israel là không cần thiết.
Các nước Ả Rập ôn hòa ở Trung Đông đang nỗ lực thuyết phục.
Tel Aviv không đáp trả tương tự, trong khi Israel cũng đang thực hiện sứ mệnh hàn gắn quan hệ với các quốc gia Ả Rập.
Một số quốc gia nằm đối diện Vịnh Ba Tư với Iran là nơi đặt căn cứ quân sự của Mỹ.
Những quốc gia này đã thực hiện một hành động cân bằng giữa mối quan hệ với Iran và với Israel.
Đồng thời cảnh giác với tác động của một cuộc xung đột toàn diện Iran-Israel đối với sự ổn định và xuất khẩu dầu của chính họ.
Cụ thể hơn, giữa căng thẳng Iran-Israel, thế giới Ả Rập sẽ tìm cách làm dịu tình hình.
Vì nếu vòng xoáy leo thang, trên hết nó sẽ ảnh hưởng đến các chế độ quân chủ ở vùng vịnh.
Còn ở trong nước, Israel cũng cần phải tính đến những cân nhắc chính trị.
Thủ tướng Benjamin Netanyahu lãnh đạo liên minh cánh hữu nhất trong lịch sử đất nước.
Và việc giữ cho chính phủ đó không sụp đổ sẽ cần đến sự ôn hòa của những người theo đường lối cứng rắn.
Do đó, bất kỳ quyết định trả đũa nào của Israel sẽ bị ảnh hưởng bởi chính phủ cực hữu của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Chưa hết, dư luận ở Israel không muốn mở thêm một mặt trận nào khác.
Trong bối cảnh quân đội nước này vẫn đang chiến đấu ở Gaza.
Về phía Iran, chính quyền Tehran được đánh giá là bên hưởng lợi qua việc khôi phục được uy tín đối với công chúng trong nước.
Và trong mắt những người có cảm tình với họ ở Trung Đông.
Nếu Iran không trả đũa cuộc tấn công lãnh sự quán ở Syri.
Hoặc phủ nhận nó bằng một vài cuộc tấn công mang tính biểu tượng cao thông qua lực lượng Hezbollah nhằm vào miền Bắc Israel.
Thì uy tín của Tehran sẽ bị nghi ngờ và lời biện minh là tránh căng thẳng khu vực sẽ không có tác dụng.
Với hành động đáp trả.
Đó, Iran đã củng cố hình ảnh của mình như một nhân tố có khả năng tấn công trực tiếp vào Israel.
Điều mà chỉ có Tổng thống Iraq Saddam Hussein trước đây từng làm trong chiến tranh vùng vịnh lần thứ nhất.
Hơn nữa, trong tuyên bố của mình, Iran đã đề cập đến điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Và nhắc lại rằng hành động trả đũa là để đáp trả vụ tấn công lãnh sự quán của họ.
Iran đã thực hiện cam kết tránh leo thang chiến tranh lan rộng ngoài Gaza như đã hứa với Mỹ trong những tuần sau ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Vì vậy, Iran đặt động thái của mình bên ngoài cuộc xung đột Israel-Hamas.
Và nhấn mạnh rằng hành động trả đũa nên được nhìn nhận theo cách này.
Liên quan đến cuộc tấn công được cho là của Israel vào Iran hôm 19 tháng 4.
Tờ Telegraph của Anh cho biết đây là một cuộc tấn công có độ chính xác cao.
Khi đã phá hủy bộ phận quan trọng của hệ thống phòng không do Nga sản xuất tại một căn cứ không quân lớn ở Isfahan.
Theo các nhà phân tích và tờ New York Times.
Vệ tinh cho thấy một bộ phận radar của tổ hợp phòng không S-300 bị hư hỏng hoặc bị phá hủy vào hôm 19 tháng 4.
Chris Biggers từng là nhà phân tích quân sự Mỹ và hiện đang làm việc tại công ty phân tích hình ảnh vệ tinh Hawkeye 360 nêu rõ.
Có thể nhìn thấy radar tấn công mục tiêu 30N6E bị hư hỏng trong các hình ảnh được đăng tải.
Ông Biggers cho biết, bốn phương tiện chở tên lửa cũng đã được di chuyển và dường như không bị hư hại.
Iran được Nga chuyển giao hệ thống phòng không S-300.
vào năm hai nghìn mười sáu
Thiết bị radar bị hư hỏng được triển khai gần căn cứ không quân Sekari.
Ngay phía đông bắc Isfahan, một thành phố miền trung Iran, nơi có nhiều tiếng nổ vào sáng sớm ngày 19 tháng 4.
Kênh CNN của Mỹ trích dẫn ảnh vệ tinh cho biết không có bằng chứng nào về thiệt hại lớn tại căn cứ không quân trên của Iran.
Cho thấy đây là một cuộc tấn công hạn chế có chủ ý.
Truyền thông Israel cũng đưa tin rằng cuộc tấn công là nhằm vào cơ sở hạ tầng được sử dụng để yểm trợ từ trên không.
Tròn.
Natanz, một cơ sở bí mật liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran.
Nhà phân tích tình báo và quốc phòng Israel Ronen Solomon nhận định với Telegraph rằng.
Từ những gì chúng tôi đã quan sát thấy, cuộc tấn công của Israel nhằm mục đích vô hiệu hóa các hệ thống phòng không tiên tiến của Iran.
Bảo vệ các địa điểm hạt nhân của Natanz và Isfahan có liên quan đến hoạt động làm giàu uranium.
Theo ông Solomon, cuộc tấn công hạn chế sẽ khiến Iran phải nỗ lực khôi phục các hệ thống phòng thủ.
Bắt đầu từ những hệ thống xung quanh thành phố.
Isfahan, một khu vực quan trọng về khả năng phòng thủ và hạt nhân của Iran.
Các nguồn tin quân sự cấp cao của Mỹ xác nhận với kênh Fox News rằng cuộc tấn công nhằm mục đích cảnh báo với Tehran.
Rằng Israel có khả năng tấn công các cơ sở hạt nhân nếu căng thẳng leo thang hơn nữa.
Trong khi đó, các quan chức phương Tây nói với tờ New York Times rằng cuộc tấn công của Israel được tính toán để cho Tehran thấy rằng.
Nước này có thể vượt qua các hệ thống phòng thủ của Iran mà không bị phát hiện và làm tê liệt chúng.
Phía Iran đã tìm cách hạ thấp tầm quan trọng của vụ tấn công và Israel chưa công khai nhận trách nhiệm về vụ việc.
Cho thấy cả hai bên đều mong muốn vạch ra một ranh giới trong tình trạng đối đầu hiện nay.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian tuyên bố với NBC News. Những gì xảy ra vào đêm 19 tháng 4 không phải là một cuộc tấn công.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Iran cũng cảnh báo Israel không nên có thêm bất kỳ hành động quân sự nào.
Và cho biết họ sẵn sàng tiến hành một cuộc tấn công lớn khác vào Israel nếu điều này xảy ra.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.